Vậy đâu sẽ là chính sách để tận dụng thời cơ thúc đẩy du lịch Việt?
Cùng bàn luận về câu chuyện này với bà Trịnh Thị Mỹ Nghệ, Phó Chủ tịch Thường trực Hiệp hội Du lịch Hà Nội trong phần sau của chương trình.
Và trước khi đến với những tin tức đáng chú ý trong An ninh ngày mới sáng nay, mời quý vị cùng điểm qua những lưu ý về thời tiết.
Thưa quý vị, Đông Bắc Bộ và Hà Nội bắt đầu bước vào đợt nắng nóng đầu tiên.
Đây sẽ là khu vực nắng nóng muộn nhất.
Dù nắng nóng chưa quá gay gắt, tuy nhiên nắng lại kèm theo độ ẩm ở mức cao là trên 60% nên sẽ khiến cho chúng ta có cảm giác bức bí và mệt mỏi.
Đối với Trung Bộ thì từ hôm nay cũng bắt đầu bước vào thời điểm nắng nóng trên diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất là trong khoảng từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Riêng vùng núi Bắc Trung Bộ có thể nhiệt độ sẽ lên tới là.

Nắng nóng tại Nam Bộ thì cũng là hình thái thời tiết chủ đạo trong giai đoạn này.
Nhiệt độ trung bình sẽ là ở mức 35 đến 36 độ.
Trong dịp cuối tuần thì nhiều hoạt động ngoài trời có thể sẽ bị ảnh hưởng đến sức khỏe.
Quý vị lưu ý tránh hoạt động ngoài trời trong khung giờ là từ 11 đến 14 giờ.
Khi ra đường thì cần có những biện pháp bảo vệ cơ thể.
Vừa rồi là những thông tin về thời tiết đáng chú ý.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng đến với phần tin tức cập nhật.
Thưa quý vị.
Bản danh sách điệp viên là một trong ba chương trình vở diễn lớn.
Được dàn dựng biểu diễn phục vụ cán bộ chiến sĩ, nhân dân dịp kỷ niệm 47 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 40 năm ngày thành lập Nhà hát Công an Nhân dân.
hai mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm tám mươi hai hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Tối qua ngày 23 tháng 4 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Nhà hát Công an Nhân dân đã công diễn bản dựng mới nhất vở kịch Bản danh sách điệp viên.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chúc mừng các nghệ sĩ.
Nội dung vở kịch kể về những chiến công, hy sinh thầm lặng của điệp báo Công an Hà Nội trong kháng chiến.
Sau khi Hiệp định Geneva được ký kết, thực dân Pháp rút quân khỏi Việt Nam.
Cài lại một mạng lưới gián điệp dày đặc nhằm âm mưu phục vụ kế hoạch hậu chiến.
Danh sách này có vai trò quan trọng trong quyết định vận mệnh chính trị ở Việt Nam khi đó.
Nên cả đế quốc Mỹ, chính quyền Việt Minh và thực dân Pháp đều quyết tâm nắm giữ bản danh sách này.
Thì đây là một cái vở tôi cho là nó là kinh điển của những cái vụ án của công an là một. Cái.
Thứ hai nữa là đỉnh cao, một trong những đỉnh cao của những cái tác phẩm nói về tình báo.
Thế và vì nó thay đổi lớp diễn viên, ngày xưa lớp diễn viên khác, bây giờ lớp diễn viên khác.
thì lại phải dựng cái vở này
Một kiểu khác, vẫn câu chuyện ấy, vẫn cái cô ấy đóng Bella rồi, rồi ông ấy đóng.
Hungry Thọ, thế nhưng mà bây giờ là mình phải thay đổi. Vẫn câu chuyện đấy như để cho nó hấp dẫn hơn và nó.
Hợp với lại cái giai đoạn này hơn để cho khán giả biết được rằng là nhà hát kịch Công an Nhân dân.
Có rất nhiều vở về đề tài công an cũng như đề tài xã hội rất hay.
Bản danh sách điệp viên là một trong số tác phẩm ăn khách về lực lượng công an nhân dân, đến nay vẫn.
Được nhiều đơn vị sân khấu chọn dựng lại.
Trong đó có đoàn kịch Nhà hát Công an Nhân dân. Trong bản dựng lần này, vở kịch đã được xử lý mới hơn bằng các thủ pháp của sân khấu đương đại cùng với sự tham gia diễn xuất của nhiều gương mặt mới. Vở diễn hướng tới đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của cán bộ chiến sĩ nói riêng, khán giả hiện nay nói chung.
Trước đây khi mà còn đang là sinh viên ở trường sân khấu điện ảnh thì mình đã có một cái mơ ước là sau này ước gì mình được diễn cái vở diễn này.
Bởi vì đây là một vở diễn thực sự là rất là kinh điển và nổi tiếng. Nên là ngày hôm nay khi mà cái ước mơ đấy của mình nó trở thành hiện thực thì cảm thấy rất là hạnh phúc.
Cũng ý nghĩa hơn nữa khi mà cái vở diễn này mình được tham gia lại nằm trong chuỗi những cái chương trình kỷ niệm 40 năm thành lập Nhà hát Công an Nhân dân, nên là mình cảm thấy đây có lẽ là một cái cột mốc vô cùng đáng nhớ của mình.
Mình ấn tượng với tất cả các nét diễn của các diễn viên, đặc biệt là diễn viên Bảo Thanh.
Và sự hy sinh của những chiến sĩ công an như là nhân vật Huệ. Và mình sau khi xem xong thì cảm thấy rất là xúc động và cảm thấy rất tự hào về đất nước của mình ạ.
Với ý nghĩa và nội dung hấp dẫn của kịch bản, bản dựng mới của vở diễn, bản danh sách điệp viên lần này vẫn giữ được nguyên gốc nhưng mang lại hơi thở thời đại và hấp dẫn khán giả.
Để lại trong lòng người xem những ấn tượng và cảm xúc rất đẹp về người chiến sĩ công an, vừa khâm phục vừa yêu mến, cảm thông sâu sắc với những người chiến.
để lại trong lòng người xem những ấn tượng và cảm xúc rất đẹp về người chiến sĩ công an vừa yêu mến cảm thông sâu sắc với những người chiến sĩ công an
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Từng có hai tiền án về ma túy, sau khi chấp hành án phạt 18 năm tù.
Nguyễn Thị Hợi, trú tại phường Cửa Nam tp Vinh lại tiếp tục móc nối với các đối tượng người Lào để tìm mua ma túy.
Sau đó về bán cho các con nghiện trên địa bàn tp Vinh.
Đối tượng vừa bị.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ, thu 2 kg ma túy đá.
Nhận định Nguyễn Thị Hợi là đối tượng tinh vi và xảo quyệt.
Công an tp Vinh đã phân công nhiều mũi trinh sát mật phục.
Theo dõi mọi di biến động của đối tượng.
Sáng ngày 22 tháng 4, khi Hợi đang di chuyển đến khu vực thuộc khối Tân Hòa.
Phường Hà Huy Tập, tp Vinh.
Xác định đối tượng đang mang theo ma túy.
Các tổ công tác lập tức áp sát, khống chế và bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 2 kg ma túy đá.
Được ngụy trang trong túi hoa quả.
Hợi khai nhận đã tự điều khiển ô tô cá nhân lên khu vực biên giới.
Thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Để mua ma túy, sau đó đem về cất giấu tại nhà riêng.
Khi có khách đặt mua sẽ ngụy trang ma túy.
Trong các thùng hàng thực phẩm hoặc hoa quả.
Hòng qua mặt lực lượng chức năng.
Tại Phú Yên, một vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Phú Yên đấu tranh triệt xóa.
Qua công tác truy xét, chiều ngày 20 tháng 4.
Tại trước cửa một quán karaoke trên địa bàn phường 4 thành phố Tuy Hòa.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh phát hiện bắt quả tang Phan Hoàng Bảo Trân.
Trú tại phường 7 thành phố Tuy Hòa.
Đang mang theo 4 viên thuốc lắc và ma túy ketamin.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ 109 viên thuốc lắc và 6 túi ni lông.
Chứa ma túy với tổng khối lượng là một trăm.
662 gram. Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh đã lập biên bản bắt quả tang.
Và tiến hành tạm giữ hình sự đối với Phan Hoàng Bảo Trân.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ đề nghị xử lý nghiêm đối tượng theo pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bị can Ngô Phú Cường.
Trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội trốn thuế.
Theo thông tin ban đầu, Ngô Phú Cường trực tiếp quản lý điều hành.
Mọi hoạt động kinh doanh mua bán cát của bốn công ty.
Từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Cường đã trực tiếp giao dịch mua bán cát.
Với một số công ty trong và ngoài tỉnh.
Với tổng cộng doanh thu là hơn 63,4 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này Cường không xuất hóa đơn khi xuất bán cát.
Không ghi chép vào sổ sách kế toán và kê khai trong.
Do Ngô Phú Cường quản lý.
Gây thiệt hại giảm nộp ngân sách nhà nước.
Do hành vi vi phạm pháp luật về trốn thuế.
Hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục điều tra làm rõ. Trong phần tiếp theo của chương trình, cơ hội nào để phục hồi du lịch Việt Nam từ Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31, câu chuyện sẽ có.
Trong vấn đề và chính sách ngay sau đây. Bộ Y tế khuyến cáo tránh lạm dụng chỉ định không cần thiết khi khám chữa bệnh hậu Covid-19. Thưa quý vị, SEA Games 31 là dịp hàng nghìn vận động viên, quan chức thể thao, khán giả quốc tế đến Việt Nam.

Thi đấu sự kiện thể thao sôi động này là cơ hội để chúng ta thu hút.
câu chuyện sẽ có trong vấn đề và chính sách ngay sau đây
Vậy đến thời điểm này thì hiện tại ngành du lịch nói chung đã có những hành động và quyết sách gì để đón nhận cơ hội từ
Sự kiện thể thao lớn nhất Đông Nam Á này.
Cũng chính là nội dung trong tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay, cùng với sự bàn luận về.
câu chuyện sẽ có trong vấn đề và chính sách ngay sau đây
Tăng tốc truyền thông.
Đó là cách thức mà cả chính quyền và những đơn vị hoạt động.
Trong lĩnh vực du lịch đang thực hiện.
Để tận dụng cơ hội vàng từ SEA Games 31.
Khi mà chỉ còn chưa đầy một tháng nữa.
Những đoàn vận động viên, quan khách thể thao.
Cổ động viên đầu tiên sẽ có mặt tại Việt Nam.
Để tham dự sự kiện này.
Sea Games 31 là sự kiện thể thao quốc tế.
Diễn ra đúng thời điểm Việt Nam đang đẩy mạnh khôi phục du lịch.
Nếu không chuẩn bị kỹ càng.
Đưa ra quyết sách và hành động cụ thể.
Liệu rằng chúng ta có đánh mất cơ hội?
Khi mà nhiều hãng lữ hành.
Đã có kế hoạch đưa khách đến xem các môn thi đấu.
Ở SEA Games 31.
Khi mà việc công bố lịch thi đấu, giá vé, phân phối vé sớm.
Sẽ giúp các doanh nghiệp thuận lợi hơn.
Trong hợp tác để đưa khách đến Việt Nam.
Khi mà người hâm mộ thể thao Đông Nam Á.
Còn trông đợi vào sự kiện thể thao lần này.
Thì cơ hội phục hồi du lịch.
Từ SEA Games 31.
Vẫn còn hiện hữu.
Trước tiên cảm ơn bà đã dành.
Thời gian cho chương trình.
Liên quan đến câu chuyện phát triển du lịch từ SEA Games 31.
Thì hiện nay Hà Nội đã có những phương án.
Đón khách quốc tế như thế nào.
Và khi đến với Hà Nội thì du khách sẽ có cơ hội.
Trải nghiệm những sản phẩm du lịch ra sao ạ?
Trước thềm SEA Games 31.
Sắp tới thì.
Rất là rất rộn ràng rồi.
Và cái công tác chuẩn bị cho đón khách du lịch.
Trở lại sau 2 năm mà.
Ngành du lịch gặp những khó khăn.
Thì SEA Games 21 đó là cơ hội vàng.
Để cho ngành du lịch Việt Nam nói chung và Hà Nội.
Du lịch Hà Nội nói riêng.
Tạo lên một cái cú hích mạnh mẽ.
Để trở lại cái đường đua của du lịch. Thế thì.
Về cái công tác chuẩn bị.
Hà Nội đã sẵn sàng.
Về các cơ sở lưu trú.
Lựa chọn ra cái công suất phòng.
Để làm sao mà đáp ứng đủ cho.
Đạt chuẩn nhất cho vận động viên.
Và khách du lịch quốc tế.
Đến với SEA Games lần này.
Và những cái sản phẩm du lịch mang đậm.
Tính chất văn hóa truyền thống của Hà Nội.
Cũng đã được sẵn sàng và lên kệ.
Và cũng dịch ra nhiều thứ tiếng.
để phát triển du lịch
Để làm sao mà.
Sẵn sàng để chuẩn bị đưa khách trải nghiệm.
Liên quan đến công tác đón khách.
Trong đó có chính sách về visa.
Cũng như là quy trình nhập cảnh.
Hiện nay còn vướng mắc gì không thưa bà?
từ sau mười năm tháng ba
Khi mà chính sách mở cửa du lịch Việt Nam.
Đã được công bố với thế giới.
Chúng tôi đã sẵn sàng trở lại.
Đặc biệt ở đây thì chúng ta mong muốn là.
Được trở lại những cái cơ chế thoáng.
Trước như là trước những năm 2019.
Là cái việc mà miễn thị thực cho một số nước.
Trong 13 nước ấy.
và nữa là việc
Là cái việc mà.
Khi đến với Việt Nam.
Chúng ta sẽ bỏ đi những cái về mặt thủ tục.
Về mặt cách ly.
Và về mặt test covid rồi.
Thì chúng ta sẽ thắng hơn.
Chứ không phải bắt buộc yêu cầu khách.
Họ chỉ cần có một cái chứng nhận.
Về test covid.
Tại cái nước sở tại được có cái chứng nhận.
Đó là trước 72 giờ là được.
Có một cái điều cam kết ở đây.
Họ phải có cái bảo hiểm.
Đối với khách là khác biệt một chút.
Họ phải có cái bảo hiểm về Covid.
Trị giá khoảng từ hơn 10.000 đô.
Để có một cái xác nhận đó.
Như là một cái kim chỉ nam đấy.
Để khi mà họ nhập cảnh vào.
Và tuân thủ những cái.
Về mặt bảo đảm an toàn.
Trong cái việc phòng chống dịch của Việt Nam.
Hiện nay những chính sách về truyền thông.
Quảng bá cũng như xúc tiến du lịch.
Được tiến hành ra sao ạ?
Trước thềm SEA Games 31.
Hiện nay thì với thủ đô Hà Nội.
Chúng ta thì cũng đang.
Tận dụng rất nhiều cái cơ hội.
Thứ nhất là.
Chúng tận dụng qua các cái.
Kênh thông tin.
Vì là truyền thông trước.
Trong và sau sự kiện.
Đấy nó là cái điểm nóng.
Qua các cái mạng xã hội.
Đặc biệt như là fanpage.
Tất cả những cái đó.
Đang được sử dụng rất là tốt.
Hai nữa là.
Hà Nội thì có cái sự hợp tác rất tốt.
Với cả CNN.
Thì tất cả những cái kênh đó.
Là với cả báo chí truyền thông.
Chúng ta cũng đều.
Để làm sao.
Mà cái công tác tuyên truyền quảng bá.
Cho cái việc.
Hà Nội đã sẵn sàng như thế nào.
Và Hà Nội đã làm gì?
để cho SEA Games 31.
Việc hỗ trợ các doanh nghiệp.
Để mà tái khởi động lại.
Cái hoạt động du lịch.
Khi mà SEA Games.
Chỉ còn khoảng một tháng nữa.
Sẽ tiến hành tại Việt Nam.
Đã được triển khai như thế nào ạ?
Trong 2 tuần vừa qua.
Từ phía Sở Du lịch Hà Nội.
Là cái đơn vị chủ quản.
Thì cũng đã tổ chức.
Những cái chương trình tập huấn.
Để tập huấn cho.
Các cơ sở lưu trú.
Các cái điểm đón khách du lịch.
Và đặc biệt là.
Có cả một số các bà con.
Những người bà con nông dân.
Ở các khu vực lân cận.
Của nội thành Hà Nội.
Làm cái du lịch cộng đồng.
Để chuẩn bị một cái nồi táy.
Tức là để trở lại.
Tái tạo lại cái.
Cái nguồn năng lượng.
Cũng như là cái việc mà.
Chúng ta phải thay đổi.
Cái tư duy.
Cái nhận thức.
Và cái cách làm du lịch.
Sau cái đại dịch này.
Thì những lớp tập huấn đã.
Đã được triển khai.
Và nhận được những cái phản hồi.
Cũng như là cái hưởng ứng rất tích cực.
Các cơ sở lưu trú.
cũng như là những người làm du lịch
Trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt là.
Cái chính sách hỗ trợ.
Cho người lao động.
Trong ngành du lịch.
Về cái hỗ trợ.
Về hướng dẫn viên.
Thì đã làm rất là tốt.
Tất cả những hướng dẫn viên.
Trong ngành du lịch.
Cũng đã được nhận được.
Cái hỗ trợ.
Theo cái thông tư.
Hướng dẫn cụ thể.
Nó là một cái phần.
Khích lệ động viên tinh thần.
Cho cộng đồng.
Cho những người làm du lịch.
Vâng, rất cảm ơn bà.
Vì cuộc trao đổi vừa rồi ạ.
Quý vị vừa theo dõi.
Vấn đề và chính sách.
Tiếp theo sẽ là những chính sách.
Đáng chú ý.
Sẽ có trong cụm chính sách.
Ngay sau đây.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Vừa ký quyết định số 50.
QDTTG.
Lấy ngày 10 tháng 10 hàng năm.
Là ngày chuyển đổi số quốc gia.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ.
Triển khai các nhiệm vụ.
Về chuyển đổi số quốc gia.
Thực hiện có hiệu quả.
Chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Đến năm 2025.
định hướng đến năm 2030.
Bên cạnh đó.
Nâng cao nhận thức của người dân.
Toàn xã hội.
Về vai trò, ý nghĩa.
và lợi ích của chuyển đổi số.
Thúc đẩy sự tham gia vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị.
Hành động đồng bộ ở các cấp.
Và sự tham gia của toàn dân.
Bảo đảm sự thành công của chuyển đổi số.
Để thực hiện hiệu quả công tác.
Khám chữa bệnh cho người dân.
sau khi mắc covid mười chín
Trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ sở khám chữa bệnh.
Cho người bệnh khi mắc.
Và hậu covid mười chín.
Theo đúng các hướng dẫn chuyên môn.
Do Bộ Y tế đã ban hành.
Khám chữa bệnh cho người.
Có dấu hiệu triệu chứng.
Hậu covid mười chín nói riêng.
Và khám chữa bệnh nói chung.
Theo phạm vi hoạt động chuyên môn.
Của cơ sở.
Theo các lĩnh vực chuyên khoa.
Khi người dân có các dấu hiệu.
Triệu chứng thuộc các chuyên khoa.
Tránh tình trạng lạm dụng chỉ định.
hoặc chỉ định không phù hợp.
Không cần thiết.
Theo quy chế thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2022.
Thời gian thí sinh đăng ký dự thi.
Là từ ngày 4 tháng 5.
Đến ngày 13 tháng 5 năm 2022.
thí sinh lớp mười hai
Sẽ đăng ký dự thi.
Trực tuyến qua tài khoản.
Là số căn cước công dân.
Hoặc chứng minh nhân dân.
Hoặc mã định danh.
Các thí sinh thuộc diện khác.
Sẽ đăng ký trực tiếp.
Tại điểm thi.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo bố trí.
Phiếu đăng ký dự thi.
Không bao gồm đăng ký.
Xét tuyển đại học và cao đẳng.
Phần cuối phiếu đăng ký dự thi.
Sẽ có mục.
Tích lựa chọn.
Có hay không.
Đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng.
Kỳ thi chính thức diễn ra.
Trong hai ngày 7 và 8 tháng 7.
Ngày 9 tháng 7.
là ngày thi dự phòng.
Khung giờ thi được giữ ổn định.
Thời gian công bố kết thúc thi.
Sớm hơn 2 ngày so với năm trước.
Dự kiến sẽ là 24 tháng 7 năm 2022.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua.
Các bài viết đáng chú ý ra trên các báo.
Số ra trong tuần.
Trên báo Tuổi Trẻ thông tin.
Chính phủ đặt ra quyết tâm.
Cao thực hiện giải pháp lành mạnh hóa thị trường.
Không để một số vụ việc.
Ảnh hưởng tới niềm tin của nhà đầu tư.
Đến việc huy động vốn qua thị trường trái phiếu.
Cổ phiếu để phát triển kinh tế đất nước.
Đó là khẳng định của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đưa ra tại hội nghị phát triển thị trường vốn.
An toàn, minh bạch, hiệu quả.
Nhằm ổn định kinh tế vĩ mô.
Đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Diễn ra vào ngày 22 tháng 4.
Với những biến động của thị trường tài chính.
và chứng khoán thời gian gần đây.
Thủ tướng đặt câu hỏi vì sao.
Đã có cơ chế quản lý kiểm tra giám sát.
Nhưng vẫn để xảy ra các trường hợp.
Thao túng thị trường, vi phạm.
Về phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Báo Công an Nhân dân ngày 18 tháng 4.
Trong mục phòng chống diễn biến hòa bình.
Có bài viết nhận thức đúng về.
Chủ quyền biển đảo, đấu tranh.
Với luận điệu sai trái.
Bài báo nêu rõ trong khi Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân ta đang quyết tâm thực hiện.
Thắng lợi đường lối chủ trương.
Chính sách pháp luật về phát triển kinh tế.
Gắn với bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Thì các thế lực thù địch phản động.
Cơ hội chính trị lại tìm cách đưa ra.
Những luận điệu sai trái.
Ngụy tạo để xuyên tạc kích động chống phá.
Số tổ chức đối tượng phản động.
Cơ hội chính trị đã tự gắn mác.
Học giả, nhà phản biện.
Hay nhân danh những người Việt Nam yêu nước.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo để đả phá.
Cho rằng đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước ta.
Về biển đảo hiện nay.
Là lỗi thời, không còn phù hợp.
Từ đó đả kích rằng Việt Nam.
Nếu tiếp tục giữ lập trường như hiện nay.
Sẽ không giữ được chủ quyền biển đảo.
Khẳng định đó là các thủ đoạn lợi dụng.
Vấn đề chủ quyền biển đảo để chống phá.
Báo Lao động số ra ngày 20 tháng 4.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Giáo viên lo lắng.
Bỏ tiền triệu học chứng chỉ cấp tốc.
Khi giáo viên ở nhiều tỉnh thành.
Bỗng dưng nhận được lệnh.
Sẽ phải đi học cấp tốc chứng chỉ.
Chức danh nghề nghiệp.
Nội dung bài báo.
Đề cập tới việc nhà trường.
Nói đây là yêu cầu của phòng giáo dục đào tạo.
Phong lại đổ tại sở yêu cầu.
Điều khiến các thầy cô hoang mang nhất.
Là những thông tin.
Không đi học sẽ không được xếp lương.
Không có chứng chỉ sẽ bị tụt hạng.
Những ngày qua trên các hội nhóm của giáo viên.
Tại Thanh Hóa.
Chuyện đi học chứng chỉ chức danh nghề nghiệp.
Chuyện nâng hạng, tụt hạng, giữ hạng.
Là chủ đề gây bàn tán nhiều nhất.
Rất nhiều giáo viên tại tỉnh Thanh Hóa.
Đã đổ xô đi học chứng chỉ chức danh nghề nghiệp.
Dù chưa biết chính xác thông tin về khóa học.
Thời lượng, nội dung học.
Kèm theo đó, số tiền mà các cô phải chi trả.
Giao động từ 2 đến 3 triệu đồng.
Con số không hề nhỏ so với thu nhập của giáo viên hiện nay.
Báo Lao động số ra ngày 22 tháng 4.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Chính sách hỗ trợ tiền thuê cho người lao động.
Vẫn chờ hướng dẫn.
Nội dung bài viết đề cập tới việc.
Người lao động thuê trọ nếu đủ điều kiện.
Sẽ nhận được hỗ trợ từ 500 đến 1 triệu đồng.
Một tháng, tối đa 3 tháng.
Theo quyết định 08 cp của chính phủ.
Thời gian triển khai chính sách từ ngày 1 tháng 4.
Đến ngày 15 tháng 8 năm 2020.
Tuy nhiên đến nay.
Đã cuối tháng 4 năm 2000.
Nhiều địa phương vẫn chưa ban hành kế hoạch triển khai.
Công nhân vẫn chưa được hướng dẫn.
Làm các thủ tục để thụ hưởng gói hỗ trợ.
Xin mời quý vị cùng điểm lại những thông tin chính.
Đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Từng có hai tiền án về ma túy.
Sau khi chấp hành án phạt 18 năm tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Thị Hợi, trú tại phường Cửa Nam, tp Vinh.
Lại tiếp tục móc nối với các đối tượng người Lào.
Để tìm mua ma túy.
Sau đó về bán cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Vinh.
Đối tượng vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu 2 kg ma túy đá.
công an tp vinh tỉnh an bắt giữ
Tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Ngô Phú Cường, trú tại thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang về tội trốn thuế.
Từ năm 2016 đến năm 2020.
Cường đã trực tiếp giao dịch.
Mua bán cát với doanh thu hơn 63,4 tỷ đồng.
Nhưng không xuất hóa đơn.
Không ghi chép và kê khai thuế.
Gây thiệt hại giảm nộp ngân sách nhà nước.
Do hành vi vi phạm pháp luật về thuế.
Hơn 19 tỷ đồng.
Sea Games 31 là dịp hàng nghìn vận động viên.
Quan chức thể thao, khán giả quốc tế đến Việt Nam.
Nhất là Hà Nội.
Nơi diễn ra lễ khai mạc, bế mạc.
Và nhiều nội dung thi đấu.
Sự kiện thể thao sôi động này là cơ hội.
Để chúng ta thu hút khách du lịch quốc tế.
Bởi vậy, Hà Nội cần đẩy mạnh quảng bá.
Về tiềm năng du lịch, đổi mới các sản phẩm du lịch.
Nâng cao chất lượng dịch vụ.
Nhằm tạo cú hích khôi phục du lịch.
Để thực hiện hiệu quả công tác khám chữa bệnh.
cho người dân sau khi mắc covid mười chín
Trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ sở khám chữa bệnh cho người bệnh khi mắc.
Và hậu covid mười chín.
Theo đúng các hướng dẫn chuyên môn do Bộ Y tế đã ban hành.
Khám chữa bệnh cho người có dấu hiệu.
Triệu chứng hậu covid 19 nói riêng.
Và khám chữa bệnh nói chung.
Theo phạm vi hoạt động chuyên môn của cơ sở.
Theo các lĩnh vực chuyên khoa.
Tránh tình trạng lạm dụng chỉ định.
hoặc chỉ định không phù hợp không cần thiết